Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Văn Tiến sinh năm 2005 ở khu dân cư Nhân Hưng, phường Chí Minh, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương vừa bị khởi tố, bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra, vào ngày 8 và 9 tháng 5 năm 2023, Tiến là đối tượng đã bán 3 điếu thuốc bên trong có chứa các sợi khô màu vàng dạng cỏ Mỹ cho một đối tượng ở phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh với giá là 450.000 đồng.
Tiến cho biết số thuốc trên được Tiến lấy từ một đối tượng quen biết trên mạng xã hội. Khi bán xong, Tiến được hưởng 50.000 đồng. Kết quả giám định, các chất bên trong điếu thuốc mà Tiến bán có chứa ma túy.
Điều đáng nói là Tiến hiện đang là học sinh lớp 12 của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên trên địa bàn thành phố Chí Linh, đang chuẩn bị bước vào kỳ thi tốt nghiệp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Chí Linh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng 20 ngày để tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.